Thời gian gần Tết Nguyên đán, tình hình buôn lậu dọc tuyến biên giới tỉnh Quảng Trị diễn ra rất phức tạp.
Các đối tượng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh, gây khó khăn cho các lực lượng chức năng.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Từ nguồn tin của lực lượng trinh sát ở cơ sở, đội trinh sát đặc nhiệm của lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Tiến hành mật phục, chốt chặn để vây bắt xe chở hàng lậu chạy hướng thị trấn Lao Bảo về thành phố Đông Hà.
Tuy nhiên, các đối tượng buôn lậu sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi, liều lĩnh như quay đầu xe bỏ chạy, trốn vào nhà dân.
Đã gây không ít khó khăn cho lực lượng chức năng.
Phải mất nhiều thời gian công sức, lực lượng biên phòng mới có thể đưa xe chở hàng lậu về xử lý.
Tượng đã sử dụng các phương tiện như mô tô phân khối lớn, ô tô, các loại ô tô hạ tải hết đời để vận chuyển hàng lậu. Chúng thường xuyên bố trí người theo dõi lực lượng chức năng, tranh thủ các giờ nghỉ, giờ đổi ca thì các đối tượng là điều khiển mô tô và xe ô tô.
Với tốc độ lớn để qua mặt các lực lượng chức năng.
Những tháng cuối năm 2018, đội trinh sát đặc nhiệm, Bộ đội Biên phòng Quảng Trị đã phối hợp với các lực lượng chức năng.
Đấu tranh bắt giữ hơn 110 vụ buôn lậu, tang vật, thu giữ gần 3 tỷ đồng, tạm giữ 6 xe máy, 3 ô tô.
Xử phạt hành chính gần 500 triệu đồng.
Các mặt hàng chủ yếu là đường kính.
Bia rượu các loại, thuốc lá, đồ điện dân dụng.
Đặc biệt vào thời gian giáp Tết, tình hình buôn pháo lậu diễn ra thường xuyên hơn với số lượng ngày càng lớn.
Từ tháng 7 năm 2018 đến nay, lực lượng chức năng đã phát hiện 25 vụ, thu giữ hơn 4 tấn pháo.
Các đối tượng lợi dụng các tuyến đường sắt, đường sông để vận chuyển pháo qua biên giới.
Và sẵn sàng chống trả khi phát hiện lực lượng chức năng.
Trong cái thời gian vừa qua thì cái tình hình là buôn bán vận chuyển pháo.
Trái phép diễn biến chiều hướng hết sức phức tạp.
Ngoài các triển khai các đồng bộ các mặt công tác nghiệp vụ.
Đơn vị tổ chức lực lượng nắm tình hình từ xa, nhất là phía ngoài biên.
Để từ đó là tổ chức các lực lượng là chốt chặn, lực lượng mật phục.
Để kiên quyết đấu tranh, bắt giữ và xử lý nghiêm cái hành vi buôn lậu pháo.
qua biên giới.
Thời gian qua, Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã trực tiếp phối hợp với các ngành chức năng.
Của tỉnh Quảng Trị triển khai công tác chống buôn lậu, vận chuyển trái phép hàng hóa qua biên giới.
Tuy nhiên, hoạt động buôn lậu càng về thời điểm giáp Tết càng diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi sự phối hợp chặt chẽ giữa các lực lượng chức năng như biên phòng, hải quan.
Lực lượng cảnh sát giao thông nhằm triển khai đồng bộ và quyết liệt hơn các kế hoạch.
Biện pháp đấu tranh có hiệu quả với hoạt động buôn lậu.
Cũng tại tỉnh Quảng Trị, đội đặc nhiệm phòng chống ma túy và tội phạm.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh phối hợp với lực lượng công an huyện Cam Lộ và trạm.
Cảnh sát giao thông Đakrông vừa phát hiện bắt quả tang một đối tượng có hành vi lắp biển số giả.
Vào xe ô tô vận chuyển pháo lậu. Từ nguồn tin báo, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Trị đã.
Tổ chức mật phục theo dõi và dừng kiểm tra xe ô tô mang biển kiểm soát 74A 07063 do Đặng Anh Tuyến.
Sinh năm 1983, trú tại thị trấn Hồ Xá, huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Đang chạy theo hướng thị trấn Lao Bảo về thành phố Đông Hà. Qua tiến hành khám xét.
Phát hiện trên xe có ba bao tải màu đen, bên trong chứa 80 kg pháo hoa và hơn 70 triệu đồng tiền mặt.
Tuyến khai nhận trong quá trình vận chuyển số pháo trên đã lắp biển số giả trồng lên biển số thật.
Để che mắt lực lượng chức năng.